Thưa quý vị và các bạn, tối nay tại tỉnh Lai Châu, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự lễ kỷ niệm 115 năm thành lập tỉnh.
năm năm thành lập Đảng bộ tỉnh và 20 năm chia tách thành lập tỉnh Lai Châu.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất do Đảng, Nhà nước trao tặng cho Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lai Châu.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bậc lão thành cách mạng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương, địa phương, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Lai Châu.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Đại tướng Tô Lâm ghi nhận.
Đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương sự nỗ lực và những thành tựu nổi bật đáng tự hào.
mà Đảng bộ, chính quyền, quân và dân các dân tộc tỉnh Lai Châu đã đạt được trong 115 năm thành lập tỉnh.
Năm năm thành lập Đảng bộ tỉnh, 20 năm chia tách thành lập tỉnh Lai Châu.
Chúc mừng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lai Châu vinh dự được tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lai Châu.
Tiếp tục giữ gìn và vun đắp sự đoàn kết, thống nhất trong Đảng bộ và cả hệ thống chính trị tỉnh.
Tạo sự đồng thuận của các tầng lớp nhân dân, thực hiện hiệu quả công tác xây dựng Đảng là then chốt.
Xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh gắn với học tập, làm theo Bác và những lời dặn của Bác trong thư gửi đồng bào và cán bộ Lai Châu.
Quan tâm xây dựng, phát triển đội ngũ cán bộ là người dân tộc thiểu số, cán bộ nữ.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, tích cực đấu tranh phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí.
Tổ chức triển khai và thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh, đối ngoại, tăng cường khai thác tiềm năng, lợi thế để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Nhanh, bền vững, củng cố, tăng cường và phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc, triển khai thực hiện hiệu quả các chương trình mục tiêu quốc gia.
Tiếp tục nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo, công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân, chăm lo chu đáo các gia đình chính sách.
Người có công, giải quyết tốt an sinh xã hội, xóa đói giảm nghèo bền vững, nâng cao chất lượng đời sống nhân dân, đảm bảo quốc phòng an ninh và đối ngoại.
Tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh, khu vực phòng thủ cấp tỉnh, cấp huyện, củng cố vững chắc thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Thế trận lòng dân, bảo đảm ổn định chính trị, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân tỉnh cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, chủ động nắm, dự báo tình hình từ sớm, từ xa.
Kịp thời xử lý tốt các vấn đề nảy sinh trên địa bàn, giải quyết từ gốc các vấn đề liên quan đến đảm bảo an ninh nông thôn, an ninh tôn giáo, an ninh dân tộc.
An ninh kinh tế xã hội, an ninh con người, phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm xuyên biên giới, tạo môi trường thuận lợi để phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội, tập trung củng cố cơ sở chính trị vùng cao biên giới, kết hợp chặt chẽ phát triển kinh tế xã hội với bảo đảm quốc phòng an ninh.
Xây dựng tuyến biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác, ổn định và phát triển.
Nhân dịp dự lễ kỷ niệm 20 năm chia tách thành lập tỉnh Lai Châu, vào chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự lễ khánh thành.
Trao tặng công trình liên hợp nhà ở bán trú cho học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Pa Tần, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, tỉnh Lai Châu và đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Ba Tần được đầu tư xây dựng khu liên hợp nhà ở bán trú.
Nhà ăn, công trình phụ trợ cho các em học sinh bán trú với tổng mức đầu tư 7 tỷ đồng.
Đây là niềm động viên, khích lệ lớn lao dành cho con em các dân tộc thiểu số vùng biên cương về.
Của Tổ quốc, công trình hoàn thành đáp ứng đầy đủ nhu cầu phòng ở và sinh hoạt cho học sinh bán trú của trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Ba Tần.
Tạo điều kiện cho các em yên tâm học tập và rèn luyện.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, thực hiện các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước hỗ trợ, đầu tư phát triển giáo dục đào tạo vùng dân tộc thiểu số.
Miền núi và thực hiện chương trình mục tiêu về giáo dục vùng núi, vùng dân tộc thiểu số, vùng khó khăn trong cả nước của chính phủ.
Trong thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tích cực vận động các nguồn tài trợ và chỉ đạo công an các địa phương tham mưu cho tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh triển khai kế hoạch xây dựng khu nhà ở bán trú cho học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú còn nhiều khó khăn tại các địa phương trong cả nước.
Thời gian qua, Bộ Công an đã tổ chức khánh thành, trao tặng các khu nhà ở bán trú cho học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở.
Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Học sinh trường phổ thông dân tộc bán chú, trung học cơ sở xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Học sinh trường phổ thông dân tộc bán chú, trung học cơ sở xã Nậm Sỏ, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Với mục tiêu nâng cao chất lượng dạy và học, thời gian qua, lực lượng công an nhân dân luôn xác định việc quan tâm, giải quyết điều kiện học tập, sinh hoạt.
Cho con em đồng bào dân tộc nói chung, đồng bào dân tộc tại huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu nói riêng là giải pháp vừa bức thiết, vừa là chiến lược lâu dài.
Nhằm tạo điều kiện cho học sinh học tập thuận lợi hơn, qua đó góp phần nâng cao trình độ dân trí của đồng bào dân tộc.
Khi hạ tầng sinh hoạt được cải thiện, con em được học tập trong môi trường an toàn, đảm bảo.
Thì người dân càng thêm yên tâm canh tác, lao động sản xuất, ổn định cuộc sống, đóng góp công sức vào công cuộc bảo vệ an ninh trật tự tại địa phương.
Một lòng tin theo Đảng và chính quyền, kiên quyết đấu tranh, bài trừ các luận điệu tuyên truyền, các hoạt động lôi kéo, kích động của các đối tượng xấu, phần tử phản động.
Đại tướng Tô Lâm mong muốn sau khi tiếp nhận công trình liên hợp nhà ở bán trú, ban giám hiệu nhà trường cùng toàn thể các thầy cô giáo.
Các cháu học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Ba Tần sẽ quản lý.
Bảo vệ, khai thác và sử dụng công trình sao cho đạt hiệu quả cao nhất, góp phần giảm bớt khó khăn cho học sinh nhà trường.
Đại tướng Tô Lâm chúc các thầy cô giáo nhà trường luôn thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ kính yêu.
Vì sự nghiệp 10 năm trồng cây, vì sự nghiệp trăm năm trồng người.
Dù khó khăn đến mấy cũng phải thi đua, dạy thật tốt, học thật tốt, vượt qua khó khăn, làm hết sức mình vì sự nghiệp chồng người.
Thực hiện tốt mục tiêu giáo dục của Đảng, Nhà nước, không ngừng nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện.
Để đưa phong trào giáo dục xã Ba Tần nói riêng, huyện Sìn Hồ nói chung ngày một tiến lên và tiến những bước vững chắc hơn.